Để góp phần vào sự thành công của chiến thắng Điện Biên Phủ, mùng 7 tháng 5 năm
Đã có biết bao tấm gương anh dũng hy sinh khi tuổi đời còn xuân xanh.
Họ, những người chiến sĩ mang trên mình một tình yêu Tổ quốc.
Sẵn sàng hy sinh cho sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Anh hùng Tô Vĩnh Diện sinh năm 1924, mất năm 1954.
Quê ở xã Nông Trường, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Năm 1900.
Năm 49, anh xung phong lên đường nhập ngũ.
Năm 1953, anh được triệu tập để tham gia lực lượng pháo phòng không sắp thành lập.
Tháng 5 năm 1953, quân đội ta thành lập các đơn vị pháo cao xạ để chuẩn bị đánh lớn.
Tô Vĩnh Diện được điều về làm tiểu đội trưởng pháo cao xạ.
Thuộc đại đội 827 tiểu đoàn 394, trung đoàn 367.
Trong quá trình hành quân cơ động trên chặng đường hơn 1.000 km tới vị trí tập kết.
để tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Anh luôn gương mẫu đảm nhiệm những công việc khó khăn nặng nề nhất. Trải qua một cái quãng đường hơn 1.000 cây số và cả một cái quá trình đó cũng đã nêu rõ là một người rất là quả cảm, mưu trí, nhiều cái sáng tạo.
Đêm ngày 1 tháng 2 năm 1954, trên đường kéo pháo ra.
Đến dốc chuối bỗng dây tời bị đứt, khẩu pháo chao đảo rồi lao nhanh xuống vực.
Trước tình hình đó, đồng chí Tô Vĩnh Diện hô to.
Quyết bảo vệ pháo và lao vào cứu pháo.
Khẩu pháo khựng lại nhưng hàng tấn sắt thép ấy đã đè lên người anh.
Và anh đã anh dũng hy sinh.
7 tháng 5 năm 1956, đồng chí Tô Vĩnh Diện đã được truy tặng.
Danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Và Quân chủng Hải quân rất là tự hào vì có tấm gương.
Người anh hùng Tô Vĩnh Diện là anh hùng đầu tiên của Quân chủng Phòng không Không quân.
Bài học lớn nhất là đây. Khi.
Mà cần thiết, mà trường hợp nguy khốn, nguy hiểm mà cần phải hy sinh thì phải sẵn sàng hy sinh.
Bảo vệ Tổ quốc.
Cho đến hôm nay, hành động của anh mãi mãi khắc sâu vào tim những người lính Cụ Hồ.
Và nhiều thế hệ người Việt Nam về một anh hùng gan dạ, dũng cảm.
Luôn hết lòng vì đồng đội, vì lý tưởng cách mạng, sẵn sàng hy sinh thân mình.
Vì Tổ quốc.